Từ đầu năm cho đến nay, tỉnh Phú Yên có 472 trường hợp mắc bệnh sốt rét, tăng cao so với cùng kỳ năm ngoái.
Đáng chú ý là sốt rét gia tăng trên phạm vi toàn tỉnh.
Theo Sở Y tế tỉnh Phú Yên, số ca mắc sốt rét tăng 94 trường hợp so với cùng kỳ năm 2018.
Các huyện có số ca mắc cao là Sông Hinh 143, Đồng Xuân 137, Sơn Hòa 86, Tây Hòa 62 và Phú Hòa 19.
Trước tình hình trên, Sở Y tế tỉnh Phú Yên đang khẩn trương chỉ đạo các đơn vị trực thuộc tăng cường giám sát, phát hiện sớm.
Điều trị và quản lý bệnh nhân sốt rét tại các vùng có nguy cơ cao, vùng sốt rét lưu hành.
Cùng với đó, tổ chức phun hóa chất diệt muỗi tẩm màn, thực hiện tốt công tác vệ sinh môi trường, không để lây lan thành dịch sốt rét.
Phân tích tình hình một số vùng có số mắc tăng cao, vùng trọng điểm để dự báo sớm diễn biến và hỗ trợ triển khai các biện pháp phòng chống sốt rét phù hợp.
Liên tục tuyên truyền cho người dân các biện pháp phòng chống sốt rét, khi có sốt cần đến ngay cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời.